Liên quan đến việc công an tỉnh Đồng Nai đột kích vào quán bar LV Club ở thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Phát hiện 52 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Vào ngày 18 tháng 9, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Trong đó có cả chủ và quản lý quán LV Club để tiếp tục điều tra về hành vi chứa chấp sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng gồm Phan Thị Nga là chủ quán LV Club, Phan Thị Thúy An, chủ quản lý nhân viên quán.
Và Nguyễn Thế Hải, Nguyễn Phụng Hà Duy, Phan Văn Quan, Đào Công Anh, Nguyễn Hữu Công và Trần Quốc Đạt.
Đều là nhân viên của quán LV Club.
Võ Minh Thông, Nguyễn Mạnh Thường, Nguyễn Duy Tín và Nguyễn Trần Bá Tường bị tạm giữ để điều tra về hành vi tàng trữ chất ma túy.